Do kết nối giao thông công cộng chưa phù hợp, chủ yếu là du khách du lịch để đi tham quan ngắm cảnh. Kính thưa quý vị, những năm vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh không ngừng nhân rộng mạng lưới camera an ninh phủ khắp trên địa bàn.
Đặc biệt là những khu vực được dành cho là phức tạp và an ninh trật tự.
Qua đó thì nhiều vụ án được khám phá nhanh, ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ và phát hiện tố giác tội phạm của nhân dân cùng được nâng cao.
Quận Thủ Đức giáp ranh với tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Khu vực này có nhiều khu công nghiệp, nhà trọ và là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự của thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua, lực lượng công an đã chủ động làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Tuy nhiên tội phạm vẫn diễn biến phức tạp, thủ đoạn tinh vi, manh động.
Được sự đồng thuận rất là cao của quần chúng nhân dân đã đóng góp các cơ sở doanh nghiệp.
Đã đóng góp rất là tích cực trong cái việc mà thực hiện cái mô hình camera.
Trong 9 tháng đầu năm thì công an phường đã lắp đặt được là 67 mắt camera.
Màn hình gắn tại trụ sở phòng công an phường, ngay phòng trực ban và có thể là nắm được tình hình trên địa bàn của phường và xử lý nhanh và khám phá rất là nhiều các cái vụ cướp và trộm cắp tài sản, cố ý thương tích xảy ra trên địa bàn của phường.
Với sự đồng tình ủng hộ của các doanh nghiệp, người dân trên địa bàn.
Đến nay, 12 phường của quận Thủ Đức đã triển khai lắp đặt kết nối được hơn 1.200 camera an ninh.
Rộng khắp các con phố ngõ hẻm, tất cả đều được kết nối về trung tâm chỉ huy.
Tại trụ sở công an các phường để giám sát 24 trên 24.
Hỗ trợ đắc lực cho lực lượng.
Công an giám sát quản lý địa bàn, thu thập dữ liệu phục vụ điều tra truy xét tội phạm.
Từ ngày mà ráp camera mà an ninh ở trục đường vậy đấy.
Thì chúng tôi thấy rằng là có những người dân mình thấy là trong cái phường của mình.
Hay trong cái khu xóm, hay là trong đấy là coi như là cái giáo xứ của mình.
Thì mình thấy là nó sẽ giảm đi rất là nhiều về cái vấn đề trộm cắp.
Vận động người dân là hỗ trợ lắp đặt camera.
Từ kinh phí của các nhà mạnh thường quân.
Hoặc là phường sẽ có cái đề án là xây dựng cái kinh phí là của nhà nước.
Để mà xây dựng được hoàn chỉnh cái hệ thống camera trên cái địa bàn của phường và của quận.
Thì tôi cũng rất đồng tình ủng hộ cái công việc này.
Qua mà lắp đặt camera thì dần dần cái tình trạng đua xe trái phép không còn nữa.
Và chúng ta đã kiểm soát được cái tình hình đó, làm cho người dân rất là phấn khởi.
Từ cái mô hình mà lắp đặt camera trên đường Phú Châu thì qua đó thì nó đem lại cái hiệu quả thiết thực như vậy.
Thì nó lan tỏa trong cái cộng đồng dân cư.
Thì tiến đến là cái hẻm 102 ở khu phố 3 phường Tam Phú.
Chúng ta lắp đặt camera, đưa cái hệ thống kiểm soát camera về cái trụ sở khu 3.
Để chúng ta kiểm soát tình hình an ninh trật tự trên địa bàn giáp ranh giữa cái phường Tam Phú.
Với lại phường An Bình ở Dĩ An, Sông Bé.
Do đó thì cái khu vực này nghĩa địa thì tương đối nó phức tạp.
Do đó thì công an phường đã tổ chức kiểm soát được tương đối ổn định trên các tuyến đường này.
Hệ thống camera an ninh rộng khắp còn đang được tận dụng để xử lý về trật tự đô thị, lấn chiếm lòng lề đường.
Đặc biệt là phạt nguội các trường hợp vi phạm giao thông và đổ rác không đúng nơi quy định.
Trong giai đoạn sắp tới, quận Thủ Đức nói riêng và thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Sẽ tiếp tục nhân rộng triển khai lắp nhiều camera an ninh ở khắp các con phố, hẻm nhỏ.
Để đảm bảo an ninh trật tự, nâng cao ý thức tự phòng, tự quản, phát hiện và tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Kính thưa quý vị, hơn 40 doanh nghiệp vừa và nhỏ cùng các hộ kinh doanh sản xuất tôm giống.
Trên địa bàn huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận vừa làm đơn cầu cứu các cơ quan chức năng.
Chính quyền địa phương và cả các cơ quan ngôn luận.
Theo đó, các đơn vị này đang đứng trước nguy cơ bị thu hồi đất sản xuất mà không được đền bù.
Theo đó là đầy hàng ngàn công nhân tại địa phương có thu nhập ổn định rơi vào cảnh mất việc.
Sau đây là tìm hiểu của phóng viên An ninh TV.
Theo đại diện hơn 40 hộ kinh doanh tại đây, thì khoảng trước năm 2000, họ được cơ quan chức năng tỉnh Ninh Thuận.
Vận động hoạt động khai hoang khu đất này để sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Vì thế, họ mới mạnh dạng đầu tư cơ sở vật chất và áp dụng khoa học kỹ thuật công nghệ cao vào việc sản xuất tôm giống.
Hộ làm nhỏ lẻ đầu tư 1 hai tỷ đồng, hộ làm lớn thì thành lập công ty và đầu tư hàng chục tỷ đồng để mở rộng sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế.
Chúng tôi cũng rất là bất ngờ trong khi là 40 doanh nghiệp vẫn hoạt động bình thường lại nhận được cái văn bản là thu hồi đất của 40 doanh nghiệp.
Lại giao cho một cái đơn vị khác để mà họ đầu tư. Họ cũng là một đơn vị kinh tế và chúng tôi cũng là một đơn vị kinh tế.
Doanh nghiệp này là cũng đã là 20 năm gắn liền trên cái khu vực này rồi, cũng là những cái thành viên trong hiệp hội giống thủy sản của tỉnh Ninh Thuận.
Việc đầu tư cơ sở vật chất bài bản đã giúp vùng đất đầy nắng và gió này có thương hiệu tôm giống xuất đi cả nước, cho hàng ngàn người dân ở đây có công ăn việc làm ổn định.
Về phía hiệp hội giống thì kiến nghị với lại Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận, với Ủy ban nhân dân huyện Ninh Hải có những cái giải pháp mà phù hợp.
Mà căn cơ.
Giữa cái lợi ích của doanh nghiệp và cái quy định của pháp luật.
Làm sao đó để các doanh nghiệp ở đây cũng có cái điều kiện để tiếp tục sản xuất con giống và di rời theo quy định.
Nó có thời gian, có như vậy thì sẽ tránh được cái thiệt hại cho các doanh nghiệp hội viên Hiệp hội giống thủy sản Ninh Thuận.
Thế nhưng ngày 23 tháng 7 năm 2020, Ủy ban Nhân dân huyện Ninh Hải ban hành thông báo gửi tới hơn 40 hộ kinh doanh.
để thu hồi hơn mười hectare đại sản
Đã thuê và sử dụng vào mục đích sản xuất phi nông nghiệp từ năm 2000.
Lý do được thông báo này đưa ra là do hết thời hạn thuê đất mà không được tiếp tục gia hạn thuê đất.
Trong thông báo này cũng nêu rõ, kể từ ngày ban hành thông báo.
Trong thời hạn 3 tháng đề nghị tháo dỡ di dời tài sản trên đất, trả lại đất cho địa phương quản lý theo quy định của luật đất đai.
Doanh nghiệp chúng tôi rất là đồng lòng để vấn đề phải giải tỏa.
Nhưng mà cái hình thức giải tỏa sau đó và giao đất lại cho tỉnh sau đó.
Thì phải có một cái hình thức, có một cái bàn luận, có một cái thông tư chính xác để cho bà con người ta thỏa thuận.
Thì sau khi nghe tin tức đó là rất là hoang mang.
Không chỉ riêng em mà toàn thể anh em ở đây, toàn thể.
Công nhân viên ở đây đều rất là hoang mang và lo lắng.
Không biết tương lai sẽ đi về đâu nữa. Dạ.
Cũng qua đài này cũng mong là gửi đến các cấp ban ngành của tỉnh là xem xét lại quyết định.
Để anh em có thể yên tâm sản xuất, ổn định kinh tế gia đình.
Theo các hộ kinh doanh ở đây.
Việc Ủy ban nhân dân huyện thu hồi đất là để bàn giao cho công ty cổ phần Ninh Chữ Bay.
Để thực hiện một dự án du lịch thương mại.
Văn bản của Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Ninh Thuận cũng nhắc đến cái tên dự án Shining Bay.
Để tìm hiểu thêm về vấn đề này, chúng tôi cũng đã liên hệ nhiều lần với Ủy ban Nhân dân huyện và tỉnh.
Nhưng đến thời điểm này vẫn chưa có câu trả lời chính thức.
Ngành nghề sản xuất tôm giống tồn tại hàng chục năm qua tại đây.
Đã khẳng định được lợi ích về việc phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng việc thu hồi đất của những doanh nghiệp này để thực hiện một dự án khác.
Ai sẽ đảm bảo sự phát triển bền vững của nó?